Sau trận mưa lũ vào tối ngày 23 rạng sáng ngày 24 tháng 6 tại tỉnh Lai Châu, bên cạnh những thiệt hại về người và tài sản, thì giao thông cũng chịu thiệt hại rất nặng nề.
Nhiều tuyến đường giao thông liên xã, cầu cống bị sạt lở hư hại, gây cô lập tạm thời một số bản, đặc biệt là tuyến quốc lộ 4H bị sạt sụt và đứt đoạn nghiêm trọng làm cho tuyến giao thông huyết mạch đi Mường Tè bị chia cắt.
Hiện tại các lực lượng chức năng của tỉnh Lai Châu đang huy động tối đa nhân lực, máy móc cũng như là để thông tuyến nhanh nhất, đảm bảo trong 2 ngày tới sẽ thông tuyến tạm thời giúp nhân dân đi lại và giao thương thuận lợi.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Lai Châu.
Theo ghi nhận của phóng viên, trên quốc lộ 4H đi qua các xã của huyện Nậm Nhùn vào Mường Tè bị sạt lụt và đứt nhiều đoạn.
Ngay tại km 291+300 đi qua địa bàn xã Bum.
Nưa bị sạt đất đường hàng chục mét, các phương tiện giao thông và người dân không thể đi qua được.
Khối lượng đất đá và phụ đắp ước tính hàng trăm mét khối.
Thêm vào đó, vị trí sạt lụt lại có nhiều đá, cộng thêm nước từ trên cao đổ xuống, gây khó khăn cho công tác khắc phục giao thông.
Cho đến bây giờ phút này thì cái khối lượng hạ nền thì khối lượng nó không còn nhiều, nhưng nguy cơ từ trên mái nó sạt xuống vẫn là liên tục, cho nên là chúng tôi vừa làm vừa phải để ý.
Một mặt nữa là bà con tham gia giao thông tuyến này rất đông.
Đây như các đồng chí nhìn thấy xe cộ là rất đông, nên chúng tôi cũng phải làm vừa làm vừa lựa.
Tỉnh Lai Châu đã chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải rà soát toàn bộ hệ thống giao thông trên địa bàn, xác định các điểm sung yếu và tập trung máy móc trực sẵn.
Đồng thời huy động một số vật tư vật liệu như đá hộc, dọ thép, thậm chí cả vật liệu nổ, xăng dầu, phục vụ cho máy móc tại hiện trường để kịp thời xử lý nhanh các điểm sạt lở.
Với các điểm đứt đoạn, thực hiện mở rộng nền đường trên Ta Luy Dương để mở đường tạm và có thể thông tuyến 4H tạm thời trong chiều ngày 27 tháng 6.
Hiện nay trên quốc lộ 4H chúng tôi khoảng trên 20 điểm vừa bị đứt đường, vừa bị mất khoảng 2/3 nền đường.
Đến thời điểm hiện tại là từ ngày hôm qua đến hôm nay là chúng tôi đã xử lý đến từ ngoài Ba Tần vào đây rồi, tức là khoảng được trên 50 km.
Và đây là điểm cuối cùng trên quốc lộ 4H để chúng tôi xử lý.
Chúng tôi cũng đã chỉ đạo là phải thông được cái tuyến đường này để tạo điều kiện đi lại cho người dân cũng như là cho cái công việc cứu hộ cứu nạn và hỗ trợ cho nhân dân.
Hiện tại, ngoài khắc phục tuyến quốc lộ 4H, tỉnh Lai Châu cũng đang nỗ lực huy động các lực lượng khắc phục các tuyến giao thông liên huyện, liên xã.
Nhất là giải quyết tình trạng cô lập hơn 1.500 hộ dân của xã Pa Vệ Sủ và nhanh chóng hỗ trợ di chuyển.
Và ổn định các hộ dân bị ảnh hưởng do mưa lũ.